Liên quan đến vụ trộm hàng loạt tiệm vàng ở miền Tây, chiều nay Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã bắt giữ thêm nghi can Phùng Thanh Tâm, 43 tuổi, trú quận 8 thành phố Hồ Chí Minh.
Như vậy, 7 nghi phạm trong băng nhóm chuyên đột nhập tiệm vàng bằng đường sông lớn nhất miền Tây đã bị bắt giữ.
Trước đó vào khuya ngày 30 tháng 7, các trinh sát thuộc Công an thành phố Cần Thơ đã phối hợp với Công an tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang hai nghi phạm đột nhập vào tiệm vàng tại huyện Mỹ Xuyên, Sóc Trăng.
Khám xét trên người các nghi phạm, lực lượng đã thu giữ 7 lượng vàng cùng nhiều tăng vật khác, dụng cụ phá khóa để đột nhập vào bên trong.
Hai đối tượng khai tên Lý Văn Đợi, 52 tuổi và Nguyễn Văn Thanh, 53 tuổi, cùng tạm trú quận 8, tp Hcm.
Từ lời khai của hai nghi phạm này, đến đêm 30 tháng 7.
Tại Bạc Liêu, ban chuyên án đã bắt Nguyễn Văn Điệp, tự lùng, 44 tuổi, quê quán thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra còn nhiều nghi phạm khác đã bị bắt.
Theo lời khai ban đầu, vào tháng 1 năm 2015, nhóm này đã đột nhập tiệm vàng Hiện Tính Hà.
Ở huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ lấy trộm số vàng trị giá khoảng 1,5 tỷ đồng.
Sau vụ trộm tại Phong Điền, hàng loạt tiệm vàng tại Hậu Giang, Vĩnh Long, Bến Tre, Kiên Giang cũng bị trộm đột nhập, lấy đi lượng lớn tài sản.
tại bạc liêu ba chuyên án đã bắt nguyễn văn điệp tự lùng bốn mươi bốn tuổi quê quán tp hcm